ngày mười sáu tháng ba công an tp hà nội đã ra quyết định truy nã nguyễn thị mai anh bốn mươi một tuổi
trú tại quận năm thứ liêng về tội làm giả con giấu tài liệu của cơ quan tổ chức
trú tại quận năm thứ liêng về tội làm giả con giấu tài liệu của cơ quan tổ chức

Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức. Theo cơ quan công an, từ năm 2018 đến tháng 6 năm 2019, Nguyễn Thị Mai Anh thuê một số người làm giả các kết luận giám định tâm thần, biên bản pháp y tâm thần, các công văn giấy tờ của Viện Pháp y Tâm thần Trung ương.
Bệnh viện Tâm thần Trung ương để lập hồ sơ giả bệnh án cho một số phạm nhân, người có tiền án tiền sự.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã tiến hành xác minh, điều tra làm rõ.
Vụ nhận hối lộ để làm bệnh án tâm thần tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Đồng thời đề nghị truy tố ba bị can gồm Thân Thái Phong, Lê Thanh Tùng, Nguyễn Tuấn Sơn.
Lần lượt với các tội danh nhận hối lộ, đưa hối lộ và môi rời hối lộ.
Theo điều 21 Bộ luật Hình sự năm 2015 đã quy định rằng người nào đang thực hiện hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Mà đang mắc bệnh tâm thần hoặc các bệnh khác làm mất khả năng điều khiển hành vi.
Nhận thức hành vi của mình thì không phải chịu trách nhiệm hình sự.
Có nghĩa là những người nào mà trong quá trình đang thực hiện cái hành vi phạm tội mà họ đang mắc bệnh tâm thần.
Hoặc mắc một số các bệnh khác theo quy định làm mất khả năng điều khiển hành vi.
Khả năng nhận thức của mình thì không phải chịu trách nhiệm hình sự.
Trong quá trình xử lý nhiều vụ án hình sự, lực lượng công an đã ghi nhận không ít trường hợp.
Trong khi gây án, các đối tượng thực hiện rất tinh vi, gian xảo, không có biểu hiện tâm thần.
Tuy nhiên sau khi gây án xong lại có biểu hiện tâm thần.
Thậm chí có cả hồ sơ bệnh án đang chữa trị tại cơ sở chuyên khoa về bệnh tâm thần.
Đối với những đối tượng có tiền sử hoặc là lợi dụng vào việc tâm thần.
Thì các đối tượng này luôn luôn là dựa vào cái việc đấy để quanh co chối tội.
Cái thứ hai là quá trình để đấu tranh làm việc.
Thì đối tượng cũng lợi dụng vào cái việc đấy để có thể là gây khó khăn.
Ví dụ như là tự thương hoặc để gây khó khăn cho cơ quan điều tra.
Hiện nay không tránh được các trường hợp là những cán bộ giám định tâm thần.
Hoặc những cán bộ tại các bệnh viện đã câu kết với một số đối tượng.
Thực hiện các cái đường dây làm hồ sơ bệnh án giả.
Rõ ràng là pháp luật hiện tại.
Cũng đã có những cái quy định về tội của những cái người này.
Ví dụ tội nhận hối lộ theo điều 354.
Hoặc là tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ tại điều 356.
Hoặc là một số tội ví dụ làm giả con dấu của cá nhân tổ chức.
Hoặc làm cung cấp sai tài liệu, cung cấp tài liệu chứng cứ giả.
Thì rõ ràng pháp luật cũng đã quy định những chế tài xử lý đối với những người này rồi.
Thì rõ ràng là công tác giám định y khoa tâm thần phải được siết chặt.
Và cần phải có những cái văn bản pháp luật.
Hướng dẫn cụ thể hơn về việc giám định y khoa.
Ví dụ đối với giám định tại bệnh án hay giám định tại thực thể con người cần phải nêu rõ.
Chỉ tính từ năm 2015 đến nay.
Công an tp Hà Nội đã giả soát thống kê có 223 vụ án liên quan đến người mắc bệnh tâm thần.
Gồm bị can, bị cáo xuất trình bệnh án đủ căn cứ giám định pháp y tâm thần.
Bị can, bị cáo xuất trình bệnh án không đủ căn cứ giám định.
Người liên quan đến vụ án có bệnh án tâm thần.
Liên quan đến việc xảy ra tình trạng nhiều đối tượng làm giả hồ sơ bệnh án tâm thần.
Để trốn tránh trách nhiệm hình sự và nhằm trục lợi từ chính sách khoan hồng của nhà nước.
Bộ Công an cũng đã chỉ đạo cần xử lý nghiêm những người làm trong cơ quan y tế.
Tiếp tay cho việc làm giả bệnh án tâm thần.
Đồng thời, cơ quan công an sẽ phối hợp với cơ quan y tế.
Ra soát lại các quy định, quy trình giám định chuyên môn.
Để không tạo kẽ hở cho các đối tượng lợi dụng.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình vừa yêu cầu.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân.
Vụ cháy kho chứa hóa chất tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Về vụ cháy kho chứa hóa chất của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Cường Việt.
Tại phường Thượng Thanh, quận Long Biên, thành phố Hà Nội vào sáng ngày 30 tháng 6.
Phó Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Đồng thời đánh giá tác động ô nhiễm môi trường từ vụ cháy kho hóa chất nêu trên.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 10 tháng 7 năm 2020.
Trung tâm thương mại hay là những khu trung cư là những địa điểm tập trung đông người.
Kết hợp nhiều hàng hóa dễ cháy, diện tích rộng, địa hình cao nên khi xảy ra cháy.
Sẽ rất nguy hiểm, lửa lan nhanh, khó dập tắt.
Do đó trách nhiệm bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy của mỗi người dân doanh nghiệp.
Luôn cần được nâng cao để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản.
Đặc biệt là khi thời tiết nắng nóng kéo dài và tình hình sử dụng điện có sự gia tăng mạnh.
Càng làm tăng nguy cơ về cháy nổ.
Kho tập kết hàng hóa của trung tâm thương mại Bixi Việt Trì với diện tích hơn 600 m hai.
Các thiết bị phòng cháy chữa cháy được trang bị đầy đủ và hầu hết là báo cháy tự động.
Tại khu vực vòng ngoài siêu thị, các họng nước luôn sẵn sàng.
Nếu có sự cố xảy ra, sẽ có đủ nguồn nước phục vụ công tác chữa cháy.
Về công tác phòng cháy thì chúng tôi luôn rà soát và kiểm tra.
Đồng thời là có kế hoạch để phân luồng tất cả những cái lối đi để đảm bảo là không có bị ách tắc.
Và hơn nữa là trong ca sản xuất thì về cái thời điểm và giờ cao điểm thì chúng tôi là có kế hoạch sản xuất.
Để tránh giờ cao điểm để giảm cái lượng điện tiêu thụ và tránh quá tải cho máy móc.
Tại các trung cư cao tầng, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thường xuyên tới tận nơi tuyên truyền.
Hướng dẫn kiểm tra như thế này.
Các khu vực chữa cháy CO2 cũng phải được bố trí riêng biệt.
Cùng với đó, các hệ thống bơm cấp nước đều được các doanh nghiệp chủ đầu tư lắp tự động.
Đặc biệt với những trung cư vừa làm hoạt động kinh doanh dịch vụ khách sạn.
Vừa làm kinh doanh nhà ở, phải bắt buộc xây dựng màng chắn ngăn cháy.
Nhằm hạn chế thấp nhất việc cháy lan nếu có sự cố xảy ra.
Bị luôn luôn nâng cao ý thức cũng như trang bị các hệ thống phòng cháy chữa cháy tốt nhất hiện nay.
Và với cái thời điểm nắng nóng như hiện nay thì cái.
Lượng điện tiêu thụ cũng như là cái nguy cơ diễn ra cháy nổ rất là lớn.
Chính vì thế mà chúng tôi luôn ý thức từ người dân cho đến cán bộ nhân viên của khách sạn.
Được đơn vị phòng cháy chữa cháy của tỉnh luôn luôn sát sao và gắn kết.
Họ luôn luôn nhắc nhở cũng như trang bị cho chúng tôi những kiến thức.
Và luôn nhắc nhở chúng tôi những cái nguy cơ cháy nổ.
Bên cạnh những doanh nghiệp chủ cơ sở đã có ý thức.
Về phòng cháy chữa cháy, tại nhiều cơ sở vẫn còn có tình trạng.
Thiết bị phòng cháy chữa cháy để ở nơi có tầm nhìn khuất.
Nhiều thiết bị để lâu chưa được vệ sinh, kiểm tra thường xuyên.
Cái việc sắp xếp hàng hóa đảm bảo các lối thoát nạn.
Là cái việc sắp xếp còn chưa gọn gàng.
Đôi khi còn có những các cơ sở là hàng hóa xếp.
Còn che lấn, che khuất những lối thoát nạn.
Qua công tác kiểm tra chúng tôi đã kịp thời chấn chỉnh.
Cũng như là kiên quyết.
Xử lý các vi phạm mà liên quan đến cái việc sắp xếp bảo quản hàng hóa.
Trong kho cũng như là trong các lối thoát nạn, cửa thoát nạn.
Đối với cơ sở.
Để công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thật sự hiệu quả vẫn phụ thuộc nhiều vào ý thức.
Của các cơ quan, doanh nghiệp, hộ gia đình.
Do đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Khuyến cáo các cơ quan, doanh nghiệp, hộ gia đình.
Luôn tự giác chấp hành các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Thường xuyên kiểm tra các thiết bị.
Điện để kịp thời phát hiện nguy cơ phát sinh cháy nổ.
Để có biện pháp xử lý kịp thời.
Nhất là khi thời tiết nắng nóng còn kéo dài.
Tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác Đảng.
Sáu tháng đầu năm và hội nghị điển hình tiên tiến.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đến dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Trong 5 năm qua đã tiếp tục có nhiều đổi mới.
Cả về hình thức lẫn nội dung, hiệu quả thiết thực.
Đã và đang khuyến khích thúc đẩy.
Cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Và cả hệ lực lượng trong phạm vi toàn quốc.
Liên tiếp lập nên những chiến công, thành tích mới.
Trong nhiệm kỳ, công tác điều tra án.
Theo tố tụng đã thu được nhiều kết quả tốt.
Nhiều vụ án lớn được điều tra, khám phá.
Đưa ra xét xử đảm bảo khách quan.
Đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Trong 6 tháng đầu năm hai nghìn.
Đảng bộ Cục Cảnh sát Hình sự.
Đã hoàn thành chương trình kế hoạch công tác.
Và nhiệm vụ chính trị được giao.
Công tác xây dựng Đảng và xây dựng lực lượng.
Từng bước được đổi mới, thiết thực.
Gắn kết chặt chẽ với các mặt công tác chuyên môn.
Cán bộ, đảng viên thực sự yên tâm công tác.
Đoàn kết trong thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Phát biểu tại hội nghị.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương.
Và chúc mừng những nỗ lực và thành tích.
Đã đạt được của toàn thể cán bộ, đảng viên.
Cục Cảnh sát hình sự.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Trong thời gian tới, Đảng bộ Cục Cảnh sát Hình sự.
Phải xác định công tác thi đua khen thưởng.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm thường xuyên.
Cần phát huy vai trò của người đứng đầu cấp ủy.
Tính nêu gương, tính tiền phong.
Làm cho phong trào thi đua trở thành.
Phong trào cách mạng tự giác của mỗi tập thể cá nhân.
Về nhiệm vụ trọng tâm của công tác Đảng.
Những tháng cuối năm, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Đề nghị Đảng bộ Cục Cảnh sát Hình sự.
Tiếp tục xây dựng tổ chức Đảng trong sạch.
Vững mạnh, nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của các cấp ủy cơ sở.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết công tác.
Năm 2020 của Đảng bộ cục.
Chủ động nắm chắc diễn biến tình hình.
Về các loại tội phạm, kịp thời phát hiện ra.
Những phương thức thủ đoạn mới.
Tham mưu đề xuất chúng, đúng, hiệu quả thiết thực.
Về chiến lược phòng chống tội phạm.
Đồng thời xây dựng kế hoạch triển khai.
Các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Phù hợp với tình hình diễn biến hoạt động tội phạm.
Trong từng giai đoạn, đảm bảo tốt trật tự.
An toàn xã hội, góp phần thực hiện thắng lợi.
Nghị quyết công tác đã đề ra.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Công an Trần Quốc Tỏ.
Đã trao hoa và kỷ niệm trương.
Cho 43 điển hình tiên tiến có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công an đã tổ chức.
Giao ban về thúc đẩy công tác quyết toán.
Các dự án hoàn thành và giải ngân.
Vốn đầu tư công năm 2020, công an.
Các đơn vị địa phương khu vực Đông Nam Bộ.
Và Tây Nguyên, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Trong những năm gần đây, tình hình giải ngân.
Vốn đầu tư xây dựng cơ bản trong lực lượng công an.
Nói riêng và trong cả nước nói chung còn chậm.
Dự kiến hết năm hai nghìn hai mươi.
Khó hoàn thành kế hoạch.
Ngân. Nguyên nhân một phần do các công trình xây dựng cơ bản.
Được chi phối bởi nhiều văn bản quy phạm pháp luật.
tình hình dịch bệnh covid mười chín
Diễn ra vào thời điểm quý I.
Dẫn đến nhiều hoạt động của cả nước bị đình trệ.
Trong đó có đầu tư xây dựng công trình.
Trước thực tế đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương phía Nam.
Cần phối hợp với các cơ quan tham mưu của bộ.
Khẩn trương hoàn thiện các thủ tục đầu tư.
Thúc đẩy công tác quyết toán các dự án đã hoàn thành.
Và giải ngân vốn đầu tư công.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn cũng yêu cầu.
Cục Kế hoạch và Tài chính ra soát lại tiến độ giải ngân.
Các dự án còn tồn tại.
Và báo cáo lãnh đạo bộ để có hướng khắc phục.
Đồng thời làm rõ trách nhiệm của tập thể.
Người đứng đầu đối với các dự án.
Không hoàn thành kế hoạch giải ngân vốn đầu tư công.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh.
Cần lên kế hoạch tập huấn cho đội ngũ trực tiếp.
Làm việc tại các dự án đầu tư công.
Của công an các đơn vị địa phương.
đã nghe lãnh đạo cục quản lý xuất nhập cảnh
trình bày phổ biến nội dung cơ bản của hai luật nói trên
chiều nay thiều tướng lê tân tới

Nội dung cơ bản của hai luật nói trên. Chiều nay, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến thăm và kiểm tra các mặt công tác trong 6 tháng đầu năm.
Tại Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, cơ quan thường trực phía Nam. Trong 6 tháng qua, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Cơ quan thường trực phía Nam đã bảo vệ.
Thành công 178 cuộc hoạt động.
Của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Tại 16 trên 23 tỉnh thành.
Thực hiện chặt chẽ, an toàn.
Đảm bảo yêu cầu chính trị nghiệp vụ.
và ngoại giao các đoàn khách quốc tế.
Đến làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, làm tốt công tác bảo vệ.
Mục tiêu nhà riêng của các đồng chí lãnh đạo.
Đảng, nhà nước trên địa bàn thành phố.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị.
Được Bộ Công an giao phó.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Tấn Tới.
Biểu dương và đánh giá cao những thành tích.
Mà đơn vị đã đạt được trong suốt thời gian qua.
Thứ trưởng Lê Tấn Tới nhấn mạnh.
Trong bối cảnh tình hình Việt Nam.
Và trên thế giới vẫn còn phức tạp.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ phía Nam.
Cần nêu cao tính kỷ luật sắc bén.
Phát huy truyền thống đơn vị anh hùng.
Giáo dục cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Nhận thức đầy đủ trách nhiệm.
Hiểu đủ, hiểu đúng về vai trò, vị trí.
Chức năng nhiệm vụ của lực lượng cảnh vệ.
Đáp ứng yêu cầu chính trị trước mắt và lâu dài.
Với sự chủ trì của Bộ Công an.
Sự vào cuộc chung tay đầy trách nhiệm.
Của các cơ quan ban ngành trung ương và tỉnh Điện Biên.
Gần 1.200 căn nhà đã được sửa chữa xây mới.
Cho các hộ gia đình chính sách, hộ nghèo.
Tại huyện Mường Nhé của tỉnh Điện Biên.
Tiếp nối thành công của chương trình này.
Bộ Công an đã và đang xây dựng.
Triển khai các ngôi nhà cho các gia đình chính sách.
Và hộ nghèo tại huyện Nậm Pồ của tỉnh Điện Biên.
Và huyện Vân Hồ của tỉnh Sơn La.
Ngay sau khi Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an quyết định thực hiện.
Việc xây dựng, sửa chữa nhà ở.
Cho người dân tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Tỉnh ủy Điện Biên đã huy động.
Tất cả các cơ quan ban ngành.
Tại địa phương tham gia thực hiện việc này.
Trong đó, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Điện Biên.
Chịu trách nhiệm khảo sát.
Xây dựng gần 20 ngôi nhà.
Và một trong những người trực tiếp tham gia.
Và chịu trách nhiệm chính trong việc thực hiện.
Chủ trương này, đồng chí Vừ Đào My.
Phó Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Điện Biên.
Đã cùng với các cán bộ hội.
Trực tiếp đi khảo sát hoàn cảnh.
Các gia đình chọn đúng người cần hỗ trợ.
Và khẩn trương triển khai việc xây dựng.
Gần 20 căn nhà.
Gần 20 hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Cũng là những câu chuyện đầy xúc động.
Có hai chị là phụ nữ đơn thân.
Thì hoàn cảnh cũng rất là khó khăn.
Và khi mà làm xong nhà.
Thì chúng tôi cảm nhận thấy rằng là.
Các chị đủ tự tin hơn.
Vui hơn và.
Cảm thấy rằng cuộc sống của mình.
Sẽ ổn định tốt hơn.
Họ cũng đã có cái khả năng.
Để mà họ vượt lên.
Được cái số phận của mình.
Và đây là một cái giá trị tài sản to lớn.
Mà có thể nói là người phụ nữ đơn thân.
Họ chưa bao giờ dám nghĩ.
Thì chúng tôi cũng đã thấy rằng là.
Cái việc làm này hết sức là có ý nghĩa.
Nhân dân hộ nghèo ở đây rất là phấn khởi.
Sau khi có nhà ở kiên cố rồi, bây giờ.
Từ bây giờ bà con chỉ có tập trung.
Vào vấn đề sản xuất, chăn nuôi.
Phát triển kinh tế hộ gia đình.
Đồng thời là gì? Các cái chính sách.
Của Đảng, nhà nước.
Về vấn đề triển khai các chương trình.
Mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững này.
Thì có thể là sẽ được thực hiện.
Một cách tốt hơn.
Bà con sẽ dần dần.
Sẽ vươn lên thoát nghèo.
Một cách bền vững.
Đã có gần 1.200 căn nhà.
Được xây dựng, sửa chữa và bàn giao.
Cho các hộ gia đình tại huyện Mường Nhé.
Với họ, đó là mái nhà.
Che mưa che nắng là niềm vui.
Cũng như sự sẻ chia, động viên.
Tiếp sức cho họ để vượt lên.
Những khó khăn.
Không chỉ ở Mường Nhé, Bộ Công an đã kêu gọi.
Và đang thực hiện xây dựng gần
Căn nhà tại huyện Nậm Pồ.
Tỉnh Điện Biên, góp phần giúp đỡ.
Đồng bào còn khó khăn nơi vùng cao.
Công an tỉnh Điện Biên sẽ huy động.
Cán bộ chiến sĩ cùng với các ngành.
Để triển khai thực hiện.
Và cũng sẽ cam kết.
Với lãnh đạo bộ là.
Sẽ đạt được cái mục tiêu.
Vừa xông trước.
Mùng 2 tháng 9 vì công an tỉnh Điện Biên.
Cũng như là các ngành của tỉnh Điện Biên.
Thì cũng có.
Kinh nghiệm trong quá trình triển khai.
Thực hiện ở cái địa bàn.
Huyện Mường Nhé.
Không chỉ tại Điện Biên, hàng ngàn.
Ngôi nhà cho các gia đình chính sách.
Các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Đã được Bộ Công an phát động xây dựng.
Tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Và trong thời gian tới sẽ có thêm.
Nhiều ngôi nhà nữa được xây dựng.
Góp phần giúp đồng bào vùng dân tộc thiểu số.
Vơi bớt những khó khăn.
Ổn định cuộc sống.